Mưa và ban ngày trời có nắng. Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất ngày dao động chủ yếu trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh dọc ven biển từ Đà Nẵng kéo dài cho tới Bình Thuận, nắng vàng trải đều hơn với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh thành ở phía Nam, ban ngày trời vẫn còn nắng gián đoạn tại Tây Nguyên và khá oi nóng tại Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở hai khu vực phía Nam là Tây Nguyên dự báo 30 đến 33 độ và cao hơn ở Nam Bộ với mức nhiệt từ 31 đến 34 độ.
Có nơi đạt 35 độ.
Và thời điểm chiều và tối nay, khi gió Tây Nam hoạt động mạnh vẫn khiến cho những cơn mưa rào và rông xuất hiện trên khu vực.
Đặc biệt ở khu vực Tây Nguyên, mưa rông còn kéo dài đến đêm.
Mưa xuống sẽ khiến cho bầu không khí trở nên mát mẻ và dễ chịu hơn nhiều sau một ngày dài oi bức.
Tuy nhiên, người dân cũng cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xuất hiện tiềm ẩn trong cơn dông.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Trong những ngày tới, thời tiết trên hầu khắp các vùng biển của nước ta, bao gồm cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều duy trì trạng thái thời tiết ổn định với trời nắng, gió thổi trung bình yếu.
Mưa rông xuất hiện một vài nơi ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa nhưng sẽ không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động đánh bắt trên biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.